Thưa quý vị và các bạn, dịch bệnh tại thành Khánh Hòa thì cũng có những diễn biến phức tạp khi số ca nhiễm và nghi nhiễm có xu hướng tăng, đặc biệt là tại thành phố Nha Trang.
Trước thực trạng đó thì Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã vừa có quyết định thành lập bệnh viện dã chiến tại Bệnh viện Nhiệt đới ở địa chỉ 23/10 xã Diên An, huyện Diên Khánh để thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19.
Thưa quý vị, trong cuộc chiến chống lại dịch Covid-19 hiện nay thì cùng với ngành y tế, các cán bộ chiến sĩ công an phối hợp cùng lực lượng quân sự luôn ngày đêm sát cánh làm công tác phòng ngừa dịch ở tuyến đầu.
Tại Bình Định, với vai trò nòng cốt, chủ lực, lực lượng công an nơi đây đã làm tốt trong việc ngăn chặn không để dịch bệnh lây lan vào cộng đồng.
Trong cái nắng gay gắt giữa mùa hạ khắc nghiệt, tại chốt kiểm dịch đèo Cù Mông, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, công tác kiểm soát dịch COVID-19 được thực hiện nghiêm túc.
Do tình hình dịch ở tỉnh Phú Yên giáp danh diễn biến phức tạp, nên công tác kiểm tra y tế và kiểm soát COVID-19 đối với người trở về từ các điểm có dịch COVID-19 được nâng cấp độ.
Việc bám chốt kiểm soát dịch ngày càng khó khăn, vất vả hơn. Nhưng dù khó khăn vất vả đến mấy, cán bộ chiến sĩ luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, thực hiện nghiêm túc tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, của Ủy ban Nhân dân tỉnh và xác định đây là nhiệm vụ cấp bách, cần tập trung cao độ để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thì anh em ở đây cũng nỗ lực hết sức mình, cũng vì mục tiêu chung là chống dịch cho đảm bảo an toàn cho cái thành phố Quy Nhơn mình với lại là công tác chung của tỉnh Bình Định mình. Thì anh em cũng nêu cao tinh thần trách nhiệm rồi làm nỗ lực hết sức của mình thôi.
Bên cạnh đường bộ thì tuyến đường biển vào địa bàn tỉnh Bình Định cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Do vậy, lực lượng công an đã chủ động phối hợp với cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng các cửa khẩu trên địa bàn.
Tiến hành các biện pháp cần thiết nhằm phòng ngừa dịch bệnh.
Các tàu thuyền từ ngoài biển cập bến đều được kiểm tra y tế cẩn thận, không để sót lọt.
Hàng đêm, cán bộ chiến sĩ công an và biên phòng sát cánh cùng nhau tuần tra giữ gìn an ninh trật tự tại các cảng biển.
Đồng thời ngăn ngừa các trường hợp cố tình xâm nhập vào địa bàn này.
Chống dịch, lực lượng công an tỉnh Bình Định đang ngày đêm nỗ lực vượt qua khó khăn gian khổ, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình, chung tay đẩy lùi dịch bệnh.